Tại hội nghị thượng đỉnh G20 tới đây thì Nga dự kiến sẽ công bố nhiều sáng kiến về việc hợp tác khí đốt với Thổ Nhĩ Kỳ và việc xuất khẩu ngũ cốc.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, rất nhiều sáng kiến cụ thể đã được lập ra, trong đó có tăng cường hợp tác khí đốt với Thổ Nhĩ Kỳ và tổ chức thực hiện vận chuyển các chuyến hàng lớn gồm ngũ cốc, phân bón.
Giữa tháng 10 vừa qua, Tổng thống Vladimir Putin đã đề xuất ý tưởng xây dựng trung tâm khí đốt tại Thổ Nhĩ Kỳ để thông qua trung tâm này, các lô hàng khí đốt của Nga có thể được bán sang các thị trường châu Âu.
Theo Tổng thống Putin, Thổ Nhĩ Kỳ là tuyến vận chuyển khí đốt đáng tin cậy và việc hai bên cùng thiết lập trung tâm khí đốt tại nước này không chỉ nhằm đảm bảo cung ứng mà còn có thể giúp ổn định giá cả, một vấn đề rất quan trọng trong mua bán khí đốt.
Về phần mình, Thổ Nhĩ Kỳ đã nhất trí với đề xuất xây dựng trung tâm này của Nga.